Nhất là các trẻ vị thành niên cần nâng cao ý thức cảnh giác, phòng ngừa tội phạm để không bị mắc lừa như trường hợp trên.